Dư luận đang đặc biệt quan tâm đến lũ lụt xảy ra tại địa bàn tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Trong đó, vùng chịu ảnh hưởng nặng nề nhất chính là huyện Hương Khê với 16 xã bị ngập và cô lập, nhiều tài sản hư hỏng.
Người dân cho rằng nguyên nhân chính dẫn đến việc lũ về nhanh không kịp trở tay là vì nhà máy thủy điện Hố Hô xả lũ không thông báo, không đúng quy trình.
Vấn đề đặt ra hiện nay đó không chỉ là khắc phục, giải quyết mà còn phải tìm ra ai là người phải chịu trách nhiệm về vụ việc này.
Bên hành lang Quốc hội thì phóng viên truyền hình nhân dân cũng đã ghi nhận được các ý kiến của các đại biểu Quốc hội chung quanh vấn đề này.
Sau đợt làm việc với nhà máy thủy điện Hố Hô mới đây, đoàn công tác Bộ Công Thương đã đưa ra các nhận định.
Nhà máy thủy điện Hố Hô vẫn còn nhiều thiếu sót trong công tác kiểm tra và phối hợp với địa phương trong việc thông báo xả lũ.
Các quy trình xả lũ của hồ chứa nước tại nhà máy thủy điện Hố Hô chưa được thực hiện một cách đầy đủ và nghiêm ngặt theo các quy định của hồ chứa.
Nhà máy thủy điện Hố Hô chỉ gửi thông báo điều tiết nước phát hai tổ máy thủy điện cho chính quyền địa phương, chứ không phải thông báo xả tràn.
nhà máy thủy điện hố hô chỉ gửi thông báo điều tiết nước phát hai tổ máy thủy điện cho chính quyền địa phương chứ không phải thông báo xả tràn
Thương phải có một tiếng nói chính thức và đầy đủ một cách khoa học.
Và thật sự đủ trách nhiệm và nghĩa vụ với mọi người dân trong vùng lũ đang khốn khó. Chứ tôi chưa hài lòng với một cách trả lời hết sức là gọn ghẽ như vừa qua của tổ công tác.
Theo ý kiến của cử tri và nhiều đại biểu Quốc hội, vấn đề không chỉ là khắc phục hậu quả mà còn phải xác định rõ ai là người chịu trách nhiệm và có biện pháp xử lý thích đáng. Chúng ta để xảy ra một kẻ một hậu quả nào thì không phải chỉ có cái việc là chúng ta khắc phục hậu quả đó là xong, mà phải chỉ rất rõ là vậy thì ai là cái người chịu trách nhiệm trong chuyện này và phải có cái biện pháp xử lý thích đáng, thì tôi nghĩ rằng những cái việc đó sẽ không bị tái diễn. Đề nghị Quốc hội và Chính phủ sẽ giám sát Chính phủ nhiều hơn trong cái việc là truy nguyên.

Của cử tri, các cơ quan chức năng sớm vào cuộc có kết luận cụ thể chính xác về vụ việc để làm rõ trách nhiệm của các tổ chức.
Cá nhân có liên quan, xác định cụ thể trách nhiệm, đền bù thiệt hại, đề xuất phương án khắc phục theo đúng yêu cầu của Thủ tướng Chính phủ.